Các bến xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chủ động xây dựng phương án bảo đảm phục vụ cho hành khách đi lại kịp thời, an toàn trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay kéo dài 3 ngày, từ 1 tháng 9 đến 3 tháng 9, nên lượng khách tìm mua vé đi các tuyến ngắn và lân cận thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Tại bến xe miền Đông, dự báo lượng khách sẽ tăng 50% so với ngày thường. Giá vé đi các tuyến du lịch như Đà Lạt, Phan Thiết, Vũng Tàu, Nha Trang, vân vân.
Cũng tăng từ 30 đến 40% và vé xe khách chất lượng cao hầu như không còn.
Theo công tác dự báo thì lượng khách sẽ tăng vào chiều thứ sáu, tức là ngày 31 tháng 8 và trong ngày 1 tháng 9 là ngày thứ bảy.
Trên các khu vực từ các tuyến từ Quảng Ngãi trở vào, đặc biệt là những tuyến mà đi đến những khu vui chơi giải trí như là Nha Trang, Đà Lạt, Phan Thiết, Vũng Tàu.
Ghi nhận tại bến xe miền Tây.
Lượng khách thường lựa chọn mua vé tại các hãng xe đã có uy tín, thương hiệu.
Dự báo, lượng hành khách đi lại dịp này tăng từ 4 đến 6%, cao điểm là ngày thứ Bảy 1 tháng 9.
Lượng hành khách có thể đạt từ 60.000 đến 65.000 lượt trên ngày.
Bến xe miền Đông và miền Tây đã chủ động xây dựng phương án xử lý kiên quyết đối với tình trạng nhồi nhét khách.
Dự báo khả năng sẽ xảy ra ùn ứ giao thông khi lượng xe ra vào bến tăng cao vào cuối ngày 31 tháng 8.
Bến xe miền Đông và miền Tây đã phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông thường xuyên cập nhật tình hình và có phương án điều tiết giao thông hợp lý, thuận tiện.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường chấn chỉnh hoạt động xe dù, bến cóc thường hoành hành vào dịp lễ.